Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình Y tế 360 trên truyền hình Nhân dân.
Chương trình được phát sóng lúc 18 h thứ hai hàng tuần.
Truyền tải những thông tin y tế nổi bật trong nước và trên thế giới.
Cũng trong chương trình này sẽ đề cập đến vấn đề điều chỉnh giá viện phí trong thời gian sắp tới.
Tăng viện phí sẽ đem lại những hiệu quả, những chuyển biến gì trong bệnh viện?
Chất lượng có tăng hay là không.
Nội dung chính sẽ được đề cập ngay sau phần tin tức ngày hôm nay.
chương trình được phát sóng lúc mười tám h thứ hai hàng tuần
chương trình được phát sóng lúc mười tám h thứ hai hàng tuần
Với các máy MRI thường được sử dụng trong các bệnh viện, vốn có độ từ trường tối đa ở mức 3 Tesla. Với chiếc máy này, chúng ta có thể nhìn thấy các mạch máu nhỏ nuôi dưỡng vỏ não.
Hoặc các chi tiết của tiểu não, điều mà trước đó gần như không thể quan sát được.
Iseo có cấu tạo hình trụ dài, cao 5 mét và chứa một khối nam châm nặng 132 tấn.
Được cung cấp năng lượng thông qua một cuộn dây mang dòng điện 1.500 A.
Thiết kế này là kết quả của 20 năm nghiên cứu, hợp tác giữa các kỹ sư người Pháp và người Đức.
Các nhà nghiên cứu hy vọng rằng tiềm năng của ESEAL.
Có thể làm sáng tỏ các cơ chế khó nắm bắt đằng sau các bệnh thoái hóa thần kinh như Parkinson hay Alzheimer.
Hoặc các tình trạng tâm lý như trầm cảm hoặc tâm thần phân liệt.
Hy vọng có thể phát hiện cách thức một số loại thuốc dùng để điều trị rối loạn lưỡng cực phân phối qua não như thế nào.
Qua đó sẽ giúp xác định bệnh nhân nào sẽ phản ứng tốt hơn hoặc tệ hơn với thuốc.
Từ tháng 12 năm 2023, Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng được giao nhiệm vụ chỉ đạo tuyến.
Chuyển giao chuyên môn sản phụ khoa cho Yên Bái cùng 4 tỉnh miền núi.
Ngoài những lần hướng dẫn trực tiếp, các bác sĩ ở các bệnh viện được hỗ trợ khi gặp ca bệnh khó.
Sẽ thông qua telehealth để được Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng hướng dẫn thực hiện.
Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng đang hỗ trợ chuyển giao nhiều kỹ thuật khó cho tỉnh Yên Bái.
Và 4 tỉnh miền núi phía Bắc với những kỹ thuật chuyên sâu về sản mà các bệnh viện này chưa làm được.
Những buổi tập huấn trực tiếp như thế này sẽ giúp các bác sĩ xử trí những tai biến trong sản khoa.
Mà chỉ chậm có 10 đến 15 phút, bệnh nhân đã tử vong.
Tôi biết được cách làm sao để dự phòng được những cái băng huyết thì xử trí như thế nào.
Hay là đối với những cái mà cấp cứu ngừng tuần hoàn thì sẽ làm như thế nào.
Để cấp cứu sống được người bệnh, nó những cái mà điều kiện tiên quyết đối với một bác sĩ mà làm điều trị như chúng tôi.
Chúng tôi nhận thức là cần phải cập nhật các cái kiến thức.
Hết sức là cụ thể và hết sức là thực tế với cái bối cảnh cái trang thiết bị cũng như là con người ở đây nó khó khăn.
Ví dụ như là số lượng bác sĩ chưa đủ đáp ứng theo cái yêu cầu của chuyên môn.
Vậy thì chúng ta làm thế nào mà để không đủ bác sĩ nhưng chúng ta vẫn giải quyết được cái số lượng các cái giải quyết các cái số lượng bệnh nhân.
Cũng như là xử lý các cái tình huống.
Với những trung tâm y tế huyện miền núi, nhiều nơi vẫn chưa có bác sĩ chuyên khoa sản.
Thì những chuyển giao kỹ thuật y tế này sẽ mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Bộ Y tế đang tái khởi động chương trình Bệnh viện vệ tinh để các bệnh viện tuyến trên hỗ trợ chuyên môn cho bệnh viện tuyến dưới.
Sau sản khoa và nhi khoa là hai lĩnh vực thiết thực, người dân cần nhất.
Chúng tôi ưu tiên những nơi khó khăn, những nơi mà bà con cô bác khó tiếp cận với các dịch vụ y tế.
Dựa trên cái sự cần thiết của mỗi chuyên khoa.
Đặc biệt là các chuyên khoa mà nhu cầu của người dân cần và nó sát thực với.

Hy vọng trong một năm tới, bệnh viện ở cơ sở sẽ thành thạo các kỹ thuật mới nhận chuyển giao.
Thay vì khoảng cách 2 đến 3 năm như kế hoạch trước đây.
Bộ Y tế đang dự thảo thông tư quy định phương pháp định giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Trong đó có nội dung về cách tính.
Giá dịch vụ khám chữa bệnh mới.
Theo đó, nếu tính chi phí quản lý vào giá dịch vụ y tế.
Thì tỷ lệ tăng bình quân là 4%.
Tiếp tục tính thêm phí khấu hao tỷ lệ này.
Tăng khoảng hai mươi hai.
Liên Bộ Y tế và Tài chính đang xây dựng danh mục giá mới.
Của 10.000 dịch vụ y tế.
Theo hướng tính đúng, tính đủ.
Chi phí quản lý là yếu tố.
Lần đầu tiên được đưa thêm vào viện phí.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình. Hiện tất cả các bệnh viện công lập trên.

nhưng mà giờ đã hết tuổi lao động rồi cũng không làm được gì ra đồng tiền sống phụ thuộc bờ con cháu

cái việc mà người nhà mình đã thường xuyên phải đi bệnh viện

cho nên cái này thì tùy cái mức độ của nhà nước thôi
nhưng mà theo cô nhé thì nếu có tăng viện phí thì chỉ tăng ít thôi

Thực tế ra thì những cái bệnh mãn tính như bọn chúng tôi đấy thường.

Mà nhà nước mà tăng viện phí thì.

Chính cái người bệnh mình lại được hưởng thụ. Hiện nay, theo Bộ Y tế, giá viện phí chưa được tính đúng, tính đủ.
Mới chỉ gồm các yếu tố là thuốc, vật tư, điện, nước, bảo trì thiết bị, lương, phụ cấp.
Nếu tính chi phí khấu hao, trang thiết bị y tế, tài sản.
Thì giá dịch vụ khám chữa bệnh sẽ tăng cao.
Năm 2024 sẽ tính chi phí quản lý vào giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Từ năm 2025 trở đi, sau khi đánh giá tác động cụ thể.
Bộ Y tế sẽ đề xuất từng bước kết cấu chi phí khấu hao vào giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, việc điều chỉnh viện phí cũng cần căn cứ khả năng chi trả của người dân.
Khả năng cân đối quỹ bảo hiểm y tế.
Vì vậy, quá trình thực hiện, Bộ Y tế sẽ phối hợp với các bộ ngành.
Để đề xuất chính phủ thời điểm điều chỉnh giá dịch vụ y tế cho phù hợp.
Việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế chỉ tác động đến 45.
Trong tổng phần thanh toán chi phí khám chữa bệnh, tiền thuốc, vật tư thanh toán theo thực tế sử dụng.
Tuy nhiên, tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế đã là 93,4%.
Nên dù viện phí tăng thì chi phí tăng ở phần đồng chi trả cũng không quá cao.
Điều chỉnh giá viện phí đối với các bệnh viện là việc thiết thực.
Cần làm mang lại lợi ích cho chính người bệnh. Khi mà điều chỉnh giá, nguồn thu của bệnh viện cũng sẽ được tăng lên để có thêm những cái chi phí cho các cái hoạt động của bệnh viện, và thí dụ như là có thêm những cái nguồn để mua sắm trang thiết bị này, rồi là phát triển các kỹ thuật mới.
Rồi là đào tạo trình độ, nâng cao trình độ chuyên môn cũng như là trình độ quản lý cho nhân viên y tế, rồi cải thiện đời sống cho nhân viên y tế để họ yên tâm hơn trong công tác.
Và gắn bó lâu dài hơn với bệnh viện.
Điều chỉnh giá đợt này thì sẽ giúp chúng tôi có được những cái có mấy cái điều thuận lợi.
Điều thuận lợi thứ nhất là chúng tôi sẽ có thêm được một cái nguồn thu.
Để tăng cường thêm cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Và đào tạo nguồn nhân lực của bệnh viện.
Để nâng cao cái chất lượng phục vụ người bệnh được tốt hơn.
Điểm lợi thứ hai là về phía người bệnh. Chính.

Mà bệnh viện nâng cao được cái chất lượng dịch vụ y tế.
Cho nên người bệnh cũng được hưởng những cái dịch vụ y tế chất lượng và hiệu quả hơn.
Đối với bệnh viện Hà Đông chúng tôi, mặc dù các cái cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Mặc dù đã được đầu tư, tuy nhiên để mà đáp ứng được với cái nhu cầu cao hơn.
Đối với các bệnh nhân vào điều trị thì cần phải được đầu tư thêm.
Cái việc mà điều chỉnh viện phí sẽ giúp cho chúng tôi đầu tư thêm các cái cơ sở vật chất.
Các trang thiết bị và tiến tới sẽ phải đầu tư các trang thiết bị hiện đại hơn nữa.
Lãnh đạo một số bệnh viện khẳng định, tác động tích cực của việc tính đúng.
Tính đủ giá dịch vụ y tế đã được nói đến rất nhiều.
Các bệnh viện có thêm nguồn lực, chi phí để nâng cao dịch vụ chăm sóc, khám chữa bệnh.
Đầu tư cơ sở hạ tầng, trang thiết bị y tế để phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Khi luật khám chữa bệnh sửa đổi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7.
Vấn đề tính đúng, tính đủ là cần thiết để duy trì hoạt động của bệnh viện.
Khi viện phí được điều chỉnh theo hướng tính đúng tính đủ.
Chắc chắn sẽ tác động đến quỹ bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, điều chỉnh là cần thiết vì quỹ bảo hiểm y tế hình thành.
Từ sự đóng góp của người tham gia để sử dụng cho khám chữa bệnh.
Bộ Y tế cho biết mục.
Đến năm 2025 là giảm tỷ lệ chi trực tiếp từ tiền túi của hộ gia đình cho y tế xuống còn 23.
Trong khi đó, phạm vi quyền lợi và mức hưởng bảo hiểm y tế.
Là một trong những yếu tố ảnh hưởng đến mức chi trả tiền túi từ hộ gia đình.
Thống kê cho thấy tỷ lệ chi tiền túi của người dân cho chăm sóc sức khỏe đang chiếm tới 43%.
Hiện, Bộ Y tế đang đề xuất nhiều phương án nhằm giảm tỷ lệ chi tiền túi của người dân.
Việc điều chỉnh viện phí.
Đòi hỏi phải cân đối với khả năng chi trả của người dân.
Hài hòa lợi ích người cung cấp và sử dụng dịch vụ, yếu tố thời điểm cũng như lộ trình của chính phủ.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Y tế 360 ngày hôm nay.